Vụ vận chuyển hơn 900 viên ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam tiêu thụ vừa bị đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo phối hợp với đội phòng chống ma túy tỉnh Quảng Trị phát hiện và bắt giữ. Trong quá trình kiểm tra tại khu vực.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé